Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 vừa đưa ra cảnh báo về việc gần đây các bác sĩ chuyên ngành của đơn vị này liên tục bị nhiều cá nhân phòng khám tư, cơ sở thẩm mỹ sử dụng từ khóa liên quan đến giả mạo để thu hút bệnh nhân.
Một loạt fanpage giả mạo đã sao chép và đăng tải lại các bài đăng, logo, ảnh bìa của fanpage chính thức của Bệnh viện Trung ương Quân đội.
Thậm chí cắt ghép hình ảnh, video về bệnh viện trên các kênh thông tin đại chúng và lồng tiếng quảng cáo cho sản phẩm để tạo niềm tin kéo người theo dõi.
Điều này có thể gây rủi ro về thiệt hại kinh tế, thậm chí tính mạng cho người sử dụng dịch vụ.
Bệnh viện khẳng định chỉ có một cơ sở khám chữa bệnh duy nhất tại số 1 đường Trần Hưng Đạo, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bệnh viện không cung cấp, tổ chức kinh doanh bất kỳ sản phẩm thuốc, thực phẩm chức năng nào bằng hình thức trực tuyến hay tại các cơ sở khác.